Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế, phát triển hợp tác xã kiểu mới.
Các tổ hợp tác để mở rộng, nâng cao chất lượng dịch vụ là một trong những nội dung quan trọng.
Trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng nhằm góp phần hoàn thiện quan hệ sản xuất.
Phù hợp với nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tuy nhiên, để làm được điều này cần có thêm những chính sách, cách làm đột phá.
Để kinh tế tập thể phát huy được vai trò, tác dụng trong phát triển kinh tế xã hội.
Tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2020, trên cả nước có 25.384 hợp tác xã.
Liên hiệp hợp tác xã, 113.000 tổ hợp tác, trong đó có 16.240 hợp tác xã nông nghiệp.
Và 9.144 hợp tác xã phi nông nghiệp, thu hút trên 6 triệu thành viên và 2,5 triệu lao động.
Đặc biệt từ khi có luật hợp tác xã năm 2012, đến nay đã có thêm nhiều loại hình.
Mô hình kinh tế tập thể, hợp tác xã hoạt động hiệu quả, góp phần giảm nghèo.
Thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Tuy nhiên, việc phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã vẫn còn có những khó khăn, vướng mắc.
Thứ nhất là về cái nhận thức của người dân, của các cấp chính quyền.
Thì tuy có cải thiện nhưng nói chung là cũng còn chưa được đầy đủ.
Một số người vẫn chưa nhận thức được là thế nào là hợp tác xã kiểu mới, hợp tác xã kiểu cũ.
Rồi là cho hợp tác xã doanh nghiệp khác nhau như thế nào.
Đặc biệt là cái tâm lý của người dân vẫn e dè.
Cái thứ hai là cái hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật.
Rồi là các cơ chế chính sách tuy đã được hoàn thiện nhưng nói chung là chậm đi vào cuộc sống.
Thiếu nguồn lực.
Một số những cái quy.
Định thì coi như là cũng không khả thi.
Cái thứ ba là thực chất cái lợi ích của hợp tác xã mang lại cho thành viên.
Thực ra chưa sắc nét lắm, cho nên là người ta vẫn đang cân nhắc có vào hợp tác xã hay không.
Và cái cuối cùng là cái quy mô của cái hợp tác xã thì đang còn rất là nhỏ bé.
Từ khi tham gia vào hợp tác xã, thay vì sản xuất bằng kinh nghiệm.
Tám thành viên của Hợp tác xã Rau quả An toàn Đức Ninh, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đã được tập trung tập huấn, hướng dẫn, nâng cao cả về nhận thức.
Trình độ hiểu biết lẫn phương thức sản xuất.
Thế nhưng với các thành viên là hộ gia đình nhỏ lẻ.
Không có nhiều điều kiện tiếp xúc với các vùng, địa phương khác.
Việc tiếp cận mở rộng thị trường khá khó khăn.
Sau khi mà tham gia vào hợp tác xã thì là cái trình độ là canh tác là cũng được nâng lên.
Và thứ hai nữa là được mở mang cái thị trường.
Đấy là có cái điều kiện để tiếp cận, quảng bá cái thị trường để ra các cái tỉnh ngoài.
Khó khăn nhất thì với hợp tác xã thì vẫn là cái thị trường.
Lý do tức là thứ nhất là bà con chúng tôi là cũng là những người nông dân.
Để mà tiếp cận được vào cái siêu thị lớn là cũng là một cái điều kiện coi là khó khăn.
Còn tại hợp tác xã Sơn Trà, xã Hồng Thái, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Từ khi tham gia chương trình mỗi xã một sản phẩm OCOP.
Hợp tác xã đã mạnh dạn đầu tư công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Nhờ đó sản lượng và chất lượng sản phẩm ngày càng được nâng cao.
Tuy nhiên, đơn vị này lại thiếu nguồn vốn do không có đủ tài sản thế chấp.
Nên không tiếp cận được với ngân hàng.
Nguồn vốn đầu tư từ thiết bị rồi là từ những cái nguồn vốn thu mua chè tươi.
Hợp tác xã cũng rất khó vì ở trên này nếu mà để đóng góp tiền.
Thì mỗi một thành viên một vài chục triệu cũng phải huy động cả một vấn đề luôn.
Dân thì cứ hái chè về là lấy tiền.
Cho nên là hợp tác xã các thành viên cũng toàn là vùng sâu vùng xa.
Tiếp xúc với cái nguồn vốn ngân hàng thì cũng rất khó khăn.
Bởi vì ngân hàng bây giờ phải có cái gì đó thế chấp.
Từ nguồn vốn không có để mua chè tươi rồi dẫn đến là cái công nghệ nó cũng hạn chế.
Rồi là hợp tác xã trên này thì toàn dân tộc thiểu số.
Cho nên là những cái tiếp xúc về vấn đề các thủ tục pháp lý rất là khó.
Tại tỉnh Tuyên Quang, các hợp tác xã đã phát triển khá đa dạng.
Cả về hình thức kinh doanh lẫn sản phẩm.
Và có khả năng cạnh tranh trên thị trường trong nước và quốc tế.
Thế nhưng vì nhiều nguyên nhân, các hợp tác xã vẫn chưa phát triển.
Tương xứng với tiềm năng và lợi thế của mình.
Đây cũng là tình trạng chung trên địa bàn cả nước.
Hợp tác xã phải làm được ba việc.
Nông dân mua chung với nhau vật tư đầu vào.
Nông dân bán chung với nhau nông sản đầu ra.
Và hợp tác xã phải cung cấp cho nông dân các cái dịch vụ căn bản.
Như là làm đất, tưới nước, bảo vệ thực vật, vân vân.
Thì đây là cái điểm mà thời gian vừa qua chúng ta chưa làm được.
Các hợp tác xã của chúng ta chưa có điều kiện về đất đai.
Chưa có điều kiện về vốn liếng.
Chưa có điều kiện về người quản lý, lãnh đạo đủ tầm, đủ tâm.
Thì chúng ta cần có hệ thống chính sách đột phá.
Để mà xây dựng cái kinh tế hợp tác trở thành cái nền tảng.
Mà gắn kết hàng chục triệu hộ nông dân Việt Nam lại với nhau.
Vì vậy, để kinh tế tập thể hợp tác xã ngày càng phát triển.
Trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Cần có thêm những chính sách, cách làm đột phá.
Nhằm phát triển mạnh kinh tế tập thể, các hợp tác xã.
Tổ hợp tác kiểu mới để làm tốt dịch vụ cho các thành viên.
Liên kết, phối hợp sản xuất kinh doanh, bảo vệ lợi ích.
Và tạo điều kiện cho các thành viên nâng cao năng suất.
Hiệu quả sản xuất, kinh doanh phát triển bền vững.
Như dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã nêu.